Trước sự ra đi đột ngột của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, sau một thời gian lâm bệnh, tối ngày 21 tháng 9 giờ địa phương, sáng ngày 22 tháng 9 giờ Hà Nội.
Hội đồng Nhà nước Cuba thông báo quyết định để quốc tang tưởng niệm Chủ tịch nước Việt Nam Trần Đại Quang.
Trong thông cáo đưa ra trên truyền hình nhà nước, Cuba sẽ để tang chính thức tưởng niệm Chủ tịch nước Việt Nam Trần Đại Quang.
Từ 6 giờ ngày 22 tháng 9 đến 24 giờ ngày 23 tháng 9 theo giờ địa phương, tức là từ 17 giờ ngày 22 tháng 9 đến 11 giờ ngày 23 tháng 9 theo giờ Hà Nội.
Lễ tưởng niệm cấp quốc gia diễn ra trong ngày 24 tháng 9 theo giờ địa phương.
Theo thông báo, trong thời gian quốc tang, các tòa nhà công và các trụ sở quân sự trên cả nước Cuba sẽ treo cờ rủ, không tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí công cộng.
sáng cùng ngày chủ tịch quốc hội cuba esteban lajo hernandez đã gửi lời đồng ý cho chủ tịch nước việt nam trần đại quang
Đã gửi lời chia buồn tới nhân dân Việt Nam sau khi nhận được tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời.
Đồng thời dành một phút mặc niệm cho nhà lãnh đạo Việt Nam trước phiên làm việc tại trụ sở Quốc hội.